Bộ Tài chính dự kiến mở rộng đối tượng được giảm thuế thu nhập doanh nghiệp có dưới 200 lao động.
Đề xuất này được đưa ra sau khi nhiều đại biểu Quốc hội kiến nghị mở rộng đối tượng giảm thuế.
Với cả doanh nghiệp có quy mô vừa thay vì chỉ doanh nghiệp doanh thu dưới 50 tỷ đồng mới được hỗ trợ.
Bộ Tài chính cho biết đã thống nhất với chủ nhiệm Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội.
Bổ sung các doanh nghiệp quy mô vừa, tổng doanh thu không quá 200 tỷ đồng.
Và có số lao động tham gia bảo hiểm xã hội bình quân năm 2020 không quá 200 người.
Vào nhóm đối tượng được giảm thuế.
Theo Bộ Tài chính, việc mở rộng đối tượng giảm thuế sẽ làm giảm thu ngân sách nhà nước năm hai nghìn hai mươi.
Khoảng 22.440 tỷ đồng, tăng hơn 6.000 tỷ đồng so với việc chỉ giảm thuế cho doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ.